Thông tin từ đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đơn vị vừa phát hiện một bao tải đựng 20 gói ni lông chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy nặng khoảng 20 kg.
Bao tải trên trôi giạt vào bãi vông thuộc khu dân cư số 1, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12, trong khi tuần tra tại khu vực bãi Vông.
Thuộc khu dân cư số 1, tổ công tác của đồn biên phòng Côn Đảo đã phát hiện.
Một bao tải màu trắng có in chữ nước ngoài.
Cùng thời điểm đó, ông Hồ Văn Thắng, cư trú tại khu dân cư số 1, đi nhặt phế liệu cũng có mặt.
Tại đây, tổ tuần tra đồn biên phòng Côn Đảo đã mở bao tải kiểm tra trước sự chứng kiến.
Của ông Hồ Văn Thắng thì phát hiện bên trong có 20 gói ni lông màu xanh in chữ nước ngoài.
Trong đó có một gói đã bị rách vỡ, bên trong có chứa tinh thể trong suốt nghi là ma túy.
Tổ tuần tra đã nhanh chóng đưa tất cả số hàng trên về đồn biên phòng Côn Đảo.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề với số tiền giao dịch mỗi ngày hơn 350 triệu đồng.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an xác định 14 đối tượng có liên quan đến đường dây.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Lan và Đặng Thị Lan là hai đối tượng cầm đầu.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ tăng vật gồm 20 điện thoại di động các loại.
Cùng nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Đường dây lô đề gồm 3 cấp đại lý, hoạt động có tổ chức mang tính chuyên nghiệp.
Số lượng con bạc tham gia trong đường dây rất đông và quy tụ từ nhiều địa bàn trong tỉnh Hà Tĩnh.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch số tiền khoảng 350 triệu đồng.
Thêm một vụ việc vi phạm quy định về phòng chống dịch được xử lý nghiêm minh.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke Dubai.
Tại thôn Đản Mỗ, xã Uy Nỗ, vi phạm quy định về tập trung nơi đông người.
Nhất là trong thời điểm các cơ sở kinh doanh có điều kiện chưa được hoạt động trở lại.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh vừa ra quyết định khởi tố.
Đối với chủ quán karaoke Dubai là Nguyễn Thị Mỹ Hạnh, sinh năm 1993.
Theo báo cáo, vào tháng 11 năm 2021, khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Thành phố vẫn chưa cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke mở đón khách để phòng ngừa dịch bệnh.
Nhưng chủ quán này vẫn bất chấp quy định tổ chức cho khách hát karaoke.
Và bố trí nhân viên phục vụ tụ tập đông người.
Điều đáng nói, cơ sở này đã làm lây lan gần 10 trường hợp F khiến tình hình dịch bệnh thêm phức tạp.
Đây không phải là vụ việc duy nhất cố ý vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Mà thực tế, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang nhiều trường hợp tương tự.
Tuy nhiên, phần lớn các vụ việc mới chỉ phạt hành chính.
Vì vậy, việc tăng nặng hình thức xử phạt là điều cần thiết.
Sau khi phát sinh các.

Thì làm lây lan cho rất nhiều người.
Và đến nay chúng tôi đã làm rõ được 30 trường hợp F0.
Trong đó có cả nhân viên, khách hát và cũng như những người liên quan khác.
Và cái thiệt hại nó gây ra cho công tác phòng chống dịch của.
Chi phí phòng chống dịch của nhà nước.
Cũng như là của các cơ quan tổ chức là trên 150 triệu đồng.
Thì căn cứ vào cái vi phạm của cơ sở này.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về tập trung ở nơi đông người.
theo điều hai trăm chín mươi năm
Việc xử lý đối với vụ việc trên.
Thì sẽ nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch.
Và răn đe đối với những đối tượng nhen nhóm hoạt động.
Đối với lĩnh vực karaoke và những lĩnh vực khác.
Trong chống phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch đến nay không phải là con số ít.
Nếu mỗi người dân ý thức hơn trong việc phòng chống dịch cùng cộng đồng.
Sẽ góp phần hạn chế các ca mắc covid mười chín.
Góp phần làm giảm gánh nặng cho nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Bệnh và điều trị cho các bệnh nhân.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với công an phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà đã tiến hành ập vào khách sạn Vivian có địa chỉ.
Tại số 1 An Cư 6, bắt quả tang 3 phòng có 17 nam nữ thanh niên.
Đang bay lắc sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét từng phòng, công an thành phố phát hiện nhiều đĩa xứ.
Có chứa ma túy tổng hợp dạng kentamin. Qua làm việc với quản lý.
Kiêm chủ hợp đồng đứng ra thuê khách sạn là Phạm Thanh Hưng.
chú tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan công an nhận thấy khách sạn này được Hưng trang bị nhiều camera giám sát.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Qua thử test, 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Và hiện nay 5 thanh niên trong ba phòng đã bị tạm giữ về hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và củng cố hồ sơ để xử lý hành vi.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng Phạm Thanh Hưng bị tạm giữ về hành vi chứa chấp.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến đường dây đánh bạc quy mô lớn với số tiền giao dịch.
Khoảng 2.150 tỷ đồng, Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975, trú tại thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng cầm đầu cùng 15 đối tượng khác về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản.
Trên trang web cá cược bóng88.com cấp master từ đại lý cấp trên về.
Chia ra nhiều tài khoản khác nhau, sau đó giao cho các đại lý cấp dưới.
Gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng, Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức.
Chủ yếu là cá độ bóng đá. Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng.
Chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác, quản lý và chịu trách nhiệm tính toán.
Giao nhận tiền thắng thua với con bạc. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác nhận.
Được nhóm này rất tinh vi, việc giao nhận các tài khoản cá độ bóng đá.
Tính tiền thắng thua đều qua Viber, Telegram nhằm tránh sự phát hiện.
Và bị xử lý. Tiền cờ bạc nhóm giao nhận trực tiếp bằng tiền mặt.
Một số đối tượng ở xa thì chuyển qua tài khoản và thay đổi tài khoản.
Giao dịch liên tục. Theo Cục Cảnh sát hình sự, đây là băng nhóm phạm tội.
Hoạt động có tổ chức do các đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành.
Xuyên quốc gia, tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Của Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam, Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố.
Bảy đối tượng ở các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên quan đến hệ thống.
Game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club.
Quá trình điều tra xác định nhóm này là đại lý cấp 2 hoặc thành viên.
Trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tipclub thuộc đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam cầm đầu.
Từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 12 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng.
Rigvip Tip Club, một cổng trò chơi đánh bạc trực tuyến hoạt động trái phép.
Qua hệ điều hành Android, iOS, Windows Phone sử dụng cho các thiết bị.
Điện thoại di động thông minh, máy vi tính, máy tính bảng.
Các đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc, giao dịch, mua bán rick cho nhiều đối tượng.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với tổng số tiền lên đến vài trăm tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra.
Thu thập chứng cứ, xác minh mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến tội phạm cờ bạc, chiều qua Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã triệt phá một nhóm đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet và ghi lô đề với số tiền lớn, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự.
Năm đối tượng để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo thông tin ban đầu, đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet và ghi số đề quy mô lớn.
Có nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động rộng. Các đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Trong cả nước và câu kết chặt chẽ, số tiền các đối tượng sử dụng để cá cược bóng đá.
Là khoảng 25 tỷ đồng. Ngoài ra, hai đối tượng Nìm Chí Lâm, Trần Hoàng Phong.
Còn đứng ra nhận ghi lô đề của các con bạc với số tiền giao dịch hàng ngày.
Khoảng từ 70 cho đến 100 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Sa Phương, trú tại phường 6, quận 6, tp Hcm.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào khoảng 23 h ngày 30 tháng 12 năm 2020, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra nhà nghỉ tại khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ.
Phát hiện Phương đang tổ chức cho 5 người thuê phòng trọ tại đây xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến ngày 14 tháng 1, Phương bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Quá trình điều tra xác định, Phương đã lên mạng tìm người có nhu cầu sang Campuchia làm việc.
Tập hợp lại ở thành phố Châu Đốc rồi liên hệ với nhóm đối tượng ở Campuchia đón để đưa vào công ty.
Mỗi người Phương được trả tiền công 500 usd.
Cơ quan công an xác định trong 2 ngày 26 và 28 tháng 12.
Phương đã tổ chức cho 7 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Sa Phương.
4 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đám cháy lớn khiến lửa khói bao trùm nhà xưởng một công ty bên trong khu công nghiệp.
Ở phía tây bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng trăm công nhân đang làm việc gần đó hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 rưỡi sáng nay tại công ty chuyên sản xuất thiết bị cách âm.
Cách nhiệt rộng khoảng 10.000 m hai nằm trong khu công nghiệp Tân Phú Trung.
Huyện Củ Chi, tp Hcm.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, công ty này đang hoạt động.
Khu vực phát ra tiếng nổ bùng cháy dữ dội khiến cả trăm công nhân đang làm việc gần đó hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Lực lượng bảo vệ cùng công nhân tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Nhiều xe cơ giới tại chỗ cùng công nhân đã vận chuyển hàng chục tấn hạt nhựa, mút xốp cách nhiệt đưa ra ngoài đường.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm huy động xe chữa cháy.
Cùng gần 100 cảnh sát từ nhiều đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Tại hiện trường, ngọn lửa lớn bốc cao, cột khói đen kịt cao hàng trăm mét, có thể quan sát thấy từ quận Tân Phú, Bình Tân.
Cho đến 11 giờ trưa, vụ hỏa hoạn được dập tắt, nhưng đám cháy đã làm 2.700 m2 nhà xưởng bị hư hại đổ sập.
Cảnh sát đã chữa cháy, ngăn và bảo vệ được 2.300 m2 khu vực văn phòng, một phần nhà xưởng và các công ty lân cận.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Tiếp tục với một thông tin khác, tại tỉnh Bình Định, cơ quan an ninh điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét đối với 5 bị can.
Trú tại phường Tam Quan Bắc và xã Hòa Hải, thị xã Hoài Nhơn về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra cũng đã có công bố quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng khác.
Trong đó có 10 đối tượng trú các xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Đối tượng còn lại là Nguyễn Tấn Hải ở Đức Phổ, Quảng Ngãi, là bị can có vai trò chủ mưu trong vụ án này.
Tuy nhiên hiện đang bị tai biến nên cơ quan an ninh điều tra cho tại ngoại để phục.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng, Nguyễn Tấn Hải đã câu kết và móc nối với nhiều đối tượng ở các địa bàn ven biển của thị xã Hoài Nhơn.
Để làm giả giấy tờ chứng chỉ phục vụ cho việc điều khiển phương tiện thủy hành nghề đánh bắt hải sản bán cho ngư dân với giá từ 2 cho đến 5 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can cùng trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với số tiền giao dịch lên tới 65 tỷ đồng.
Đó là Nguyễn Ngọc Tú và Hoàng Minh Hiếu.
Theo hồ sơ vụ án, nhóm đối tượng trên là đại lý cấp 2 và thành viên trong hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tip.club.
Thuộc đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu đã bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá năm 2018. Quá trình.
quá trình điều tra cơ quan công an xác định từ tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu cho tới tháng tám năm hai nghìn mười bảy
thông qua các bài đổi thưởng tượng của các đối tượng
Qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip club, Tú và Hiếu đã tổ chức đánh bạc, giao dịch mua bán rick cho nhiều đối tượng đánh bạc.
Tại địa bàn huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang với tổng số tiền là 65 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng quy mô lớn, gần 50 tỷ đồng và bắt giữ 13 đối tượng.
Cụ thể, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng dưới hình thức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Qua mạng internet tại địa bàn các huyện Nông Sơn, Hiệp Đức, Thăng Bình, bắt giữ và làm rõ hành vi của 13 đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ gồm một iPad, 21 điện thoại di động, một xe ô tô, hai Reuters, hơn 62 triệu đồng tiền mặt và 1.032 trang tài liệu thể hiện số tiền tổ chức đánh bạc gần 50 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Hồ Hát, chú tại huyện Nông Sơn, đã sử dụng mạng Internet nhận tài khoản cá độ bóng đá từ Trần Vũ Tuấn, chú Hiệp Đức.
Về giao lại cho Kiều Phúc Nhân, chú Nông Sơn để tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn huyện Nông Sơn đánh bạc.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Nông Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn bắt giữ hai đối tượng có liên quan đến hàng loạt vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh Bình Phước trong thời gian vừa qua.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Công Huệ, chú huyện Eka của tỉnh Đắk Lắk và Phạm Vũ Linh, chú huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Phương tiện hai đối tượng sử dụng gây án mang biển kiểm soát 93 P2 53186 là biển số giả.
Kiểm tra trong chiếc túi hai đối tượng mang theo còn có một số biển khác là 73D.
1 27261. Ngoài ra còn có một dao phay, hai bình xịt hơi cay, bốn sim điện thoại và nhiều giấy tờ.
Bước đầu cả hai đã khai nhận gây ra 8 vụ cướp giật trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Cơ quan công an thông báo những ai là nạn nhân trong các vụ cướp giật thời gian qua.
Hãy đến trình báo tại đội cảnh sát hình sự công an huyện, thị xã, thành phố nơi xảy ra vụ án để được phối hợp giải quyết.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn vừa được công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú và công an xã Lộc Hòa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an tiến hành kiểm tra phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại vườn dừa của ông Nguyễn Văn Mười ở xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng được báo động bỏ chạy ra nhiều hướng để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời truy đuổi, khống chế, bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ tại chỗ hai con gà và gần 20 triệu đồng trên chiếu bạc.
Đồng thời kiểm tra xung quanh và trên người các đối tượng, lực lượng công an phát hiện 11 điện thoại di động, số tiền trên 340 triệu đồng và nhiều vật dụng để đánh bạc.
Tỷ đồng, 500 tỷ đồng với hàng trăm đối tượng tham gia.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, các đường dây đánh bạc rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá. Khi sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện được nhiều thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Em nhận phơi của các con bạc lại và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em. Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn. Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện, nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề do Nguyễn Vũ Đức Quang và Võ Thanh Bình cầm đầu.
Khám xét các địa điểm trong đường dây, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu, công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia. Giao.
Dịch một ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh, mạng máy tính, mạng viễn thông để ghi số đề.
Thì các đối tượng còn thường xuyên thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc.
Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại, sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam.
Và miền Bắc để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho Quang.
Trong thời gian sinh sống là em có quen với Bình, Tân và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm.
Và hàng ngày em tính tiền thắng thua theo kết quả xổ số.
Rồi tụi em dùng Viber để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã điều tra làm rõ, khởi tố 14 vụ đánh bạc dưới hình thức ghi số đề, khởi tố 76 bị can.
Trong đó có nhiều đường dây hoạt động quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Thủ đoạn chung trong thời gian vừa qua thì các đối tượng tiếp tục sử dụng một số tính năng trên mạng xã hội.
Và sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh để tổ chức ghi nhận số đề với quy mô lớn.
Thì quá trình điều tra thì chúng tôi cũng.
Gặp rất nhiều khó khăn do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu các hành vi cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên, với quyết tâm nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm thì chúng tôi đã phát hiện và xử lý nhiều đường dây đánh bạc quy mô rất là lớn.
Thực tế, rất nhiều đường dây số đề lớn đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Nhiều đối tượng đã phải trả giá bởi những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại từ việc ghi số đề nên nhiều người vẫn bất chấp mà vi phạm pháp luật.
Một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet với số tiền lên đến gần 55 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Tám đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Theo hồ sơ điều tra, đối tượng Lê Đình Phong nhận.
Trang cá độ bóng đá từ đối tượng Nguyễn Viết Hiếu rồi cấp tài khoản cho các đối tượng còn lại để sử dụng vào việc đánh bạc.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2021 đến ngày 26 tháng 12 năm 2021, các đối tượng đã đánh bạc với tổng số tiền gần 55 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 100 triệu đồng, 12 điện thoại di động, hai máy tính để bàn và nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào dịp Tết Nguyên đán cận kề khiến cho nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao và đây cũng là thời điểm mà các đối tượng thường lợi dụng để thực hiện hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong thời gian đầu ra quân cao điểm đấu tranh, lực lượng chức năng đã thu giữ số lượng lớn hàng giả, hàng nhái, không có hóa đơn chứng từ.
Bằng nhiều con đường và thủ đoạn tinh vi khác nhau, các đối tượng đã tìm đủ mọi cách để tuồn hàng vào thị trường tiêu thụ nội địa.
Ngày 24 tháng 12, một dây chuyền sản xuất.
Bột trét giả nhãn hiệu Jotun và Dilac cực tinh vi được công an quận Liên Chiểu bắt quả tang.
Tiếp đó hàng loạt lô hàng ngoại nhập gồm quần áo, mỹ phẩm không hóa đơn chứng từ bị thu giữ.
Còn đây là lô hàng gồm 2.810 bao thuốc lá điếu ngoại nhập, 1.250 điếu xì gà, 2.173 sản phẩm điện tử và đồ gia dụng các loại được công an quận Thanh Khê đấu tranh bắt giữ.
Phần lớn các sản phẩm đều được giao dịch qua mạng xã hội.
Các trang thương mại điện tử nên đều không rõ nguồn gốc.
Cơ quan công an đã tạm giữ các lô hàng nói trên và tiếp tục xác minh làm rõ.
Số lượng các cái vụ vi phạm và số lượng hàng hóa vi phạm thì thực tế qua cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của đội cảnh sát kinh tế thì thấy nó diễn ra thường xuyên liên tục.
Nó không hề có dấu hiệu giảm, đặc biệt đến cái giai đoạn cuối năm, giai đoạn Giáng sinh, Tết Dương lịch.
Về Tết âm lịch này thì hàng hóa về càng nhiều hơn. Và.
Và càng có cái hành vi vi phạm của các cơ sở kinh doanh nhiều hơn.
Lợi nhuận cao, hàng hóa dồi dào nên nhiều đối tượng đã lợi dụng mọi thủ đoạn tinh vi tuồn hàng vào thị trường nội địa.
Các đối tượng thường xé lẻ, trà trộn hàng thật vào hàng giả, cất giấu nhiều nơi để vận chuyển.
Hơn nữa, sự vào cuộc của các nhà bảo hộ nhãn hiệu không quyết liệt nên công tác đấu tranh cũng gặp không ít khó khăn.
Về luật thì nó còn nhiều cái nó cũng còn vướng mắc trong xác định hàng giả, hàng thật.
Và đồng thời cái khó khăn vướng mắc ở đây là.
Khi vi phạm nhãn vác thì nhà sản xuất, nhà được bảo hộ cái quyền đó, người ta không đồng hành với mình trong công tác tố giác tội phạm.
Người ta sợ ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của người ta, ảnh hưởng đến cái thị trường, thị phần của người ta.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát kinh tế Đà Nẵng đã bóc gỡ 223 vụ, 222 đối tượng liên quan đến các hoạt động buôn lậu, sản xuất, vận chuyển hàng cấm, giá trị hàng hóa tịch thu gần 10 tỷ đồng.
Trong thời gian tới.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này sẽ tiếp tục được đẩy nhanh và quyết liệt hơn nữa để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Khuyến cáo đối với người dân là khi mình mua hàng để sử dụng thì đặc biệt thì phải mua những cái cửa hàng có uy tín và xem những mẫu mã, ngày giờ sản xuất, những cái tiêu chí ở trên cái sản phẩm đó xem nó có đúng hay không.
Nếu mình nghi ngờ thì đề nghị là thông tin cho các cơ quan chức năng để người ta xác minh, người ta trả lời để những cái sản phẩm đến tay người tiêu dùng phải là đảm bảo chất lượng, an toàn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, mỗi người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm khi phát hiện cơ sở kinh doanh có hành vi gian lận thương mại, bán hàng cấm.